Thông tin về tình hình dịch bệnh.
Thưa quý vị, như vậy là tính từ ngày 29 tháng 4 cho tới 18 giờ ngày 30 tháng 11, Hà Nội đã ghi nhận 10.562 ca mắc COVID-19 tại 30 trên 30 quận, huyện, thị xã.
Kể từ đầu năm nay, năm 2021 cho đến nay thì toàn thành phố ghi nhận 10.597 ca mắc covid 19.
Liên quan đến thông tin là Hà Nội tạm dừng tiêm vaccine phòng COVID-19, bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội khẳng định.
Ngành y tế thành phố đang tạm dừng tiêm hai lô vaccine COVID-19 Pfizer 124001 và 123002 cho trẻ để xin ý kiến của Bộ Y tế.
Theo bà Hà thì khi nhận được nhiều ý kiến đóng góp và lo ngại của phụ huynh, Sở đã tiếp thu và tiến hành rà soát lại tất cả các khâu trong vấn đề tiêm chủng.
Cùng với đó, Sở Y tế Hà Nội cũng xin ý kiến chuyên môn của Bộ Y tế về hai lô vaccine của Pfizer nói trên.
Có hạn sử dụng tại giấy chứng nhận xuất xưởng là ngày 30 tháng mười một.
Năm 2021 và được tăng hạn lên thành ngày 28 tháng 2 năm 2022 để thực hiện việc tiêm chủng cho học sinh.
Các lô vaccine khác vẫn được triển khai tiêm bình thường.
Trong khi đó thì vào ngày hôm nay ngày 1 tháng 12, Sở Y tế thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản gửi Ủy ban nhân dân thành phố.
Về việc thí điểm cơ chế cho y tế tư nhân tham gia chăm sóc và điều trị cho bệnh nhân mắc covid mười chín.
Theo Sở Y tế, nếu như được huy động và kích hoạt thì các cơ sở y tế tư nhân sẽ góp phần không nhỏ.
Giúp giảm tải cho hệ thống y tế cơ sở và tăng cường hiệu quả trong công tác phòng chống dịch trong giai đoạn hiện nay.